các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ô tô khi người dân còn lơ là chủ quan trong khâu trông giữ tài sản. Trong phần tin quốc tế, hơn 200 người tại Hồng Kông, Trung Quốc bị thương do bão Mangkhut và đang được điều trị y tế tại các bệnh viện công.
Mở đầu bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay, mời quý vị và các đồng chí cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần.
Trong tuần, trình bày tờ trình dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Tại phiên họp thứ 27 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh sự cần thiết xây dựng dự án luật.
Một là cụ thể hóa các quy định liên quan đến quyền con người, quyền công dân theo Hiến pháp năm 2013 trong luật thi hành án hình sự.
Hai là đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật, cụ thể là giữa luật thi hành án hình sự với bộ luật hình sự và các đạo luật khác có liên quan.
Ba là khắc phục những khó khăn, vướng mắc trong thực tiễn thực hiện luật thi hành án hình sự năm 2013.
Ngoài ra, mục đích của việc xây dựng luật thi hành án hình sự sửa đổi nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý cho việc thực hiện nghiêm minh bản án, quyết định của tòa án.
Tính thống nhất của chính sách hình sự, kết hợp trừng trị và giáo dục cải tạo người phạm tội, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn.
Xã hội.
Cũng trong tuần qua, phát biểu tại buổi làm việc giữa đoàn công tác số 2, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong công tác phát hiện, điều tra án tham nhũng.
Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá, đây là điểm sáng trong công tác phòng chống tham nhũng thời gian gần đây.
Đảng ủy Công an Trung ương đã gương mẫu đi đầu thực hiện nghị quyết Trung ương 4 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, xử lý kiên quyết các vi phạm, cán bộ có liên quan, không có vùng cấm, kể cả tướng lĩnh cao cấp.
Đồng thời, cũng gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết số 18 của Bộ Chính trị về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, thực hiện nghị quyết 01 của Chính phủ quy định về chức năng, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác tổ chức cán bộ và sơ kết 9 tháng đầu năm 2018 của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, trước diễn biến phức tạp về tình hình tội phạm và các vi phạm về môi trường, đòi hỏi lực lượng cảnh sát môi trường cần tiếp tục quán triệt các quan điểm, nghị quyết, chỉ thị đối với việc quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường và đảm bảo an toàn thực phẩm, chủ động nắm, phân tích, đánh giá, dự báo chiến lược, kịp thời phát hiện những vấn đề nóng, nhạy cảm và xử lý nghiêm minh những vụ việc về môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm.

Báo chí là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa. Phát huy truyền thống, đổi mới phong cách, lề lối làm việc để tổ chức các mặt công tác thực sự hiệu lực, hiệu quả. Chủ động nắm bắt, ứng dụng nhanh thành quả của cách mạng 4.0, nghiên cứu có giải pháp về cơ sở hạ tầng, công nghệ thông tin, truyền thông, xây dựng kênh truyền hình, điện ảnh, báo, nhà xuất bản Công an Nhân dân sớm trở thành một trong những hệ thống truyền hình, sách, báo điện tử hàng đầu cả nước về đề tài an ninh trật tự.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ và triển khai nhiệm vụ công tác những tháng cuối năm 2018 của Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an.

Tại Hải Phòng có hàng nghìn km đê kè nằm trong vị trí sung yếu.
Nếu như theo đúng kịch bản, bão Mangkhut mạnh cấp 12 đổ bộ vào, rất có thể những tuyến đê này sẽ bị vỡ.
Điều đáng chú ý nữa, Hải Phòng hiện có 35.000 hecta lúa đang trong thời kỳ trổ đồng.
Chỉ cần có gió cấp 6 đến cấp 8 thì toàn bộ số diện tích lúa này sẽ bị hỏng hoàn toàn.
Trước hai vấn đề trên, trong buổi kiểm tra về công tác ứng phó với bão.
Ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra một số yêu cầu cho địa phương này. Công tác bảo vệ thực vật của Hải Phòng hiện nay phải tập trung vào hai việc. Một là đề phòng sau bão rách lá và xâm nhập của bệnh bạc lá. Cái thứ hai rất chú ý sâu bệnh, trong đó là có cái sâu.
Của cái trà muộn, đó là cái thứ hai. Cái thứ ba, chuẩn bị đề phòng khả năng mưa lớn thì tất cả là phải hoành triệt hết hệ thống kênh mương tiêu nước đệm trước đi, để khi giả sử mà có mưa 100 đến 150 ly trên diện rộng thì chúng ta cũng ứng phó kịp và không tác động nhiều đến cây lúa của chúng ta.
Lúa đang trổ đồng nên phương châm xanh ngà hơn già đồng sẽ không hiệu quả cho 35.000 hecta lúa của Hải Phòng.
Vì vậy, địa phương này chỉ có thể chủ động tiêu nước phòng chống úng ngập.
Cũng trước tính chất phức tạp của bão Mangkhut, Hải Phòng đã lên phương án sẵn sàng di chuyển 17.000 người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Chủ động ứng phó với ảnh hưởng của cơn bão số 6.
Tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh cấm biển, cho học sinh nghỉ học, dừng sản xuất tại khu vực nguy hiểm, khẩn trương di rời sơ tán người dân về nơi an toàn.
Theo đó, thì Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh vừa yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo, đơn vị trực thuộc sở cho học sinh trẻ mầm non.
Trong các cơ sở giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh nghỉ học trong ngày 17 tháng 9 để tránh bão.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền và khách du lịch, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ninh.
Có công văn thông báo tạm ngừng cấp phép tàu từ 10 h ngày 16 tháng 9 năm 2018, đồng thời yêu cầu các tàu về bến tránh trú trước 18 giờ cùng ngày.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị dừng sản xuất tại những khu vực không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban tại chỗ 24 trên 24 giờ, thường xuyên kiểm tra, nắm sát thực tế tại đơn vị để chủ động xử lý.
Trong khi đó, thì Vietnam Airlines và công ty bay dịch vụ hàng không Vasco vừa dự kiến điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay.
Trong ngày mai 17 tháng 9 do ảnh hưởng của bão số 6.
Cụ thể, trên các đường bay giữa Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng, Vietnam Airlines sẽ lùi thời gian khai thác 4 chuyến bay.
VN 1672, VN 1673, VN 1180, VN 1181 sáng ngày 17 tháng 9 xuống buổi chiều cùng ngày.
Trên đường bay giữa Hà Nội và Điện Biên, Vasco sẽ không khai thác.
Bốn chuyến bay 0V8202, 0V8203, 0V8204, 0V8205 trong ngày 17 tháng 9.
Trước đó, Vietnam Airlines đã điều chỉnh kế hoạch khai thác với tổng cộng 10 chuyến bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hồng Kông Trung Quốc, thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Châu trong ngày 16 và 17 tháng 9.
Hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng bởi cơn bão Mangkhut được hãng hỗ trợ chuyển đổi miễn phí sang các chuyến bay trong ngày hôm sau.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách thì Vietjet cũng đã ngừng khai thác các chuyến bay VJ 876, 877 chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hồng Kông, Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay.
Hãng đã hỗ trợ hành khách chuyển sang chuyến bay vào ngày mai.
Hỏa hoạn đã thiêu rụi nhà kho của nhà máy kết cấu thép phụ tùng ô tô thuộc công ty cổ phần cơ khí 120.
Tổng công ty Công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đang được các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ.
Bệnh nhân còn lại là Đặng Ngọc Vạn, 29 tuổi, đã được chuyển từ Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Đến bệnh viện Đà Nẵng để cấp cứu.
Hai nạn nhân tử vong là vợ và con của bệnh nhân Đặng Ngọc Vạn.
Bệnh nhân Vạn nhập viện trong tình trạng hôn mê, suy hô hấp, trụy tim.
Rối loạn chức năng hô hấp, tuần hoàn.
Hiện bệnh viện đang tiến hành lọc máu, thực hiện các xét nghiệm cần thiết và hội chuẩn.
Để tìm mọi cách duy trì sự sống cho bệnh nhân.
Nguyên nhân cụ thể hiện chưa được xác định.
Được biết gia đình đi du lịch và đến tối ngày 15 tháng 9 gia đình tách đoàn.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 9 thì cả ba người đều có biểu hiện mệt và sốc.
Sau đó phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tiếp theo sẽ là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển tàng trữ.
Trái phép chất ma túy do công an hai tỉnh Quảng Nam và An Giang thực hiện.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Trần Quý Thạch trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Khi đối tượng vừa nhận gói bưu phẩm nghi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 50 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Thạch khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 7 triệu 500 nghìn đồng với mục đích sử dụng và bán lại để kiếm lời.
Trưa ngày 16 tháng 9, phòng cảnh.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang bất ngờ kiểm tra hành chính.
Tại điểm kinh doanh karaoke Sam trên đường Hà Hoàng Hổ thuộc thành phố Long Xuyên.
Phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với chất ma túy đá.
Khi phát hiện lực lượng kiểm tra, nhiều thanh niên đã bỏ chạy.
Kiểm tra nhanh 31 khách tại quán karaoke này.
Lực lượng công an đã phát hiện 19 người dương tính với ma túy đá.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Đông Xuyên đã ra quyết định đưa các đối tượng này.
Vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh An Giang trong thời gian 30 ngày.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk từ đầu năm 2018 đến nay.
Bắt đầu xảy ra các vụ trộm cắp xe ô tô.
Các chủ xe do chủ quan nghĩ sẽ không ai dám lấy trộm xe ô tô.
Nên đã để xe ngoài đường nhưng không khóa cửa hoặc để luôn chìa khóa trên xe.
Chính sự sơ hở này đã tạo điều kiện cho kẻ gian trộm cắp nhiều xe ô tô.
Gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Cũng như mọi ngày.
Khi đi làm về, ông Nguyễn Văn Trương, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Vẫn để xe 7 chỗ bên hè đường trước cổng nhà.
Ông có bấm khóa cửa xe nhưng luôn để chìa khóa trong xe như mọi khi.
Sáng hôm sau thức dậy thì chiếc xe ô tô của ông đã không cánh mà bay.
Cách đây gần một năm, gia đình anh Đỗ Tấn Hiền.
Ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mua một chiếc xe tải trên 400 triệu đồng để về kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên vừa qua, khi anh Hiền vừa chạy xe về đậu trước cửa nhà.
Do bỏ luôn chìa khóa trên xe.
Nên chỉ sau 15 phút ra thì chiếc xe đã biến mất.
Cũng là do xưa giờ cũng chưa bao giờ thấy cái chuyện mà mất ô tô á.
Bởi vì cái xe ô tô thì nó rất là to, nó khó mà để chợ tiêu thụ được một cái xe lớn như vậy được.
Nên bản thân tôi và rất nhiều người cũng chủ quan và không bao giờ nghĩ tới cái vấn đề như vậy.
Sau một thời gian điều tra, lực lượng công an xác định.
Đối tượng gây ra hai vụ trộm xe ô tô trên là Nguyễn Đức Trung.
Trung từng có một tiền án về tội hủy hoại tài sản và nghiện ma túy hơn 17 năm nay.
Để có tiền mua ma túy, Trung đã đi trộm xe ô tô về cầm bán lấy tiền.
Đi chơi về khuya thì đang đi bộ về nhà nghỉ thì thấy bên lề đường.
Nơi dân cư có cái xe Pajero 7 chỗ đậu ở bên lề đường.
Thì em mở cái cửa bên phụ xe thì thấy cửa mở.
Lúc đó do thiếu tiền.
Nảy sinh ý định lấy xe, thì sau đó chạy cái xe đó xuống dưới Sài Gòn cầm được 30 triệu.
Vụ thứ hai thì tối hôm đó em ở trên chợ đêm đi về thì đi ngang qua khúc đường Phạm Văn Đồng.
Quan sát thấy cửa kính xe không quay lên thì đi lại mở cửa thì thấy cửa mở.
Lên xe ngồi thấy chìa khóa thì em.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Hoàng Tuấn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam về hành vi trộm cắp chiếc xe ô tô Camry.
Lợi dụng sự sơ hở của chủ xe, Tuấn đã lấy trộm chìa khóa rồi lái xe chạy về hướng tỉnh Đắk Nông để tiêu thụ.
Nhưng vì sợ bị công an phát hiện nên Tuấn đã để lại chiếc xe bên đường.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn còn khai nhận trước đó đã đến các tiệm ô tô trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và lấy cắp 4 chiếc chìa khóa ô tô khác để chờ dịp đến lấy cắp xe ô tô.
Từ trước đến nay thì người dân chúng ta là thường là có ý thức cảnh giác đối với những tài sản nhỏ gọn hoặc là xe mô tô.
Nhưng mà đối với xe ô tô này thì thường có cái sự là chủ quan.
Từ công tác điều tra thì tôi khuyến cáo người dân nên nêu cao tinh thần cảnh giác.
Vào buổi tối thì người dân là nên đưa ô tô rồi xe mô tô của mình vào quản lý trong nhà.
Không nên là để ở ngoài lòng lề đường rồi để cái những chỗ mà trống trải, rồi để chìa khóa trên xe.
Đó là một trong những điều kiện để cho các đối tượng là cơ hội.
Hiện cơ quan công an đã truy thu được những chiếc xe ô tô bị mất trong 3 vụ trên để trả cho bị hại.
Từ những vụ việc đã xảy ra, mọi người cần lưu tâm cảnh giác, không chủ quan đậu đỗ xe ô tô ngoài đường, vỉa hè vào ban đêm.
Và cần khóa cửa, rút chìa khóa mang theo để phòng ngừa kẻ gian đột nhập trộm cắp.
Sau 4 ngày thi đấu sôi nổi căng thẳng, vào sáng ngày hôm nay tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018 đã chính thức khép lại.
Với nhiều dư âm tốt đẹp.
Được coi là sân chơi lành mạnh, bổ ích của đội ngũ nhà báo, phóng viên trong cả nước, giải bóng bàn Quốc hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018.
Thu hút 231 vận động viên tham gia thi đấu ở 12 nội dung.
Như tiền lệ, giải đấu vẫn đem đến cho người xem những pha thi đấu kịch tính, đẹp mắt.
Giải đấu không chỉ góp phần nâng cao sức khỏe cho đội ngũ người làm báo trên cả nước.
Tăng cường giao lưu giữa các cơ quan thông tấn báo chí, mà còn là nơi phát hiện ra những tay vợt xuất sắc.
Trong giới báo chí Việt Nam. Có thể nói lần này là một cái.
Giải đấu được tổ chức với một cái quy mô lớn hơn, với số lượng vận động viên tham gia nhiều hơn, số đoàn nhiều hơn và nội dung thi đấu nhiều hơn.
Và đặc biệt là có cái sự tham gia của nhiều cấp hội từ các cái vùng miền xa ở trên cả nước.
Chúng ta thấy ở đây cái tinh thần thi đấu rất là quyết liệt nhưng mà tràn đầy cái tinh thần đồng chí đồng nghiệp và tinh thần thể thao cao thượng.
Và sau mỗi trận đấu như thế thì là một cái.
Niềm vui chia sẻ cho nhau. Giải bóng bàn toàn quốc Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 12 năm 2018 là một mùa giải mà có thể nói là thành công trên mong đợi.
Và chúng ta hy vọng là với một cái thành công như vậy thì nó tạo tiền đề cho những mùa giải tiếp theo.
Tại giải đấu năm nay, đội Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an đã xuất sắc giành 2 huy chương vàng, 4 huy chương bạc.
Đây cũng là lần thứ 3 liên tiếp đội Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an giành được huy chương vàng nội dung đồng đội nam.
Một thành quả xứng đáng.
Cho những nỗ lực tập luyện, thi đấu không biết mệt mỏi của đội ngũ nhà báo, phóng viên trong lực lượng Công an Nhân dân.
Trong lĩnh vực chuyên môn thì có thể nói đây là một diễn đàn, một cái sân chơi rất bổ ích và lý thú đối với những người làm báo chúng tôi.
Qua đây chúng tôi có là một cái dịp chúng tôi có thể giao lưu gặp gỡ nhau cũng như trao đổi thêm công tác chuyên môn, mở thêm rất nhiều mối quan hệ với các bạn bè đồng nghiệp ở ngoài.
Từ đó tăng cường khả năng về nghiệp vụ về báo chí.
Trên lĩnh vực công tác chuyên môn thể thao thì giải đấu là một cái dịp rất tốt đối với mỗi vận động viên, đặc biệt những người làm báo của Bộ Công an.
Qua đây mỗi người có thể gặp giao lưu với nhau, gặp gọi thêm những cái chiến thuật rồi nhiều giờ đấu khác nhau.
Qua đó sẽ giúp chúng ta tăng thêm cái khả năng, tăng thêm cái kỹ chiến thuật ở trong thi đấu.
Giải đấu năm nay thì cái tính chất quy mô cũng như là cái mô hình tổ chức rất là lớn.
Chính vì vậy nên bản thân cũng có những sự tập luyện rất là cẩn thận và chu đáo trước khi tham gia giải đấu.
Tôi cũng thường xuyên có những cuộc giao lưu giữa Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an với lại các đơn vị khác trước giải đấu.
Để có thêm những trận đấu và có thêm kinh nghiệm tích lũy để khi tham gia giải đấu có được cái tinh thần cũng như thể trạng tốt nhất cho giải đấu này.
Kết quả chung cuộc, giải đấu năm nay, ban tổ chức đã trao 12 bộ huy chương ở 12 nội dung thi đấu cho các vận động viên.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam từ lâu đã trở thành sự kiện quan trọng với những người làm báo cả nước.
Góp phần vào sự phát triển của phong trào thể dục thể thao trong các cấp hội, cơ quan báo chí và thực sự trở thành ngày hội của những người làm báo cả nước.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại